Từ đầu năm đến nay, tại thành phố Hồ Chí Minh, dịch sốt xuất huyết và các bệnh ở trẻ.
Đều tăng rất cao so với nhiều năm trước đây.
Và để chủ động phòng chống dịch bệnh, thành phố đã triển khai phun thuốc, diệt loang quăng.
Và tuyên truyền vận động người dân chung tay bảo vệ môi trường.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Mặc dù chưa đến mùa mưa, nhưng từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố đã có gần 10.000 ca mắc bệnh sốt xuất huyết.
Ca mắc bệnh sởi và hơn 4.000 ca mắc bệnh tay chân miệng, v v.
Các bệnh viêm phổi, viêm phế quản tăng hơn 40% so với cùng kỳ.
Tình hình dịch bệnh còn phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh. Phường 1 có xảy ra một ổ dịch ở khu phố 4 thì chúng tôi đã hôm nay là chúng tôi sẽ phun sửa dịch lần 2, và trước khi phun thì trạm y tế có liên hệ với ban phường, trong đó có ban ngành đoàn thể ở khu.
Chúng tôi có xuống là truyền thông tại cộng đồng về chỗ mà đang có sự dịch xảy ra, rồi tuyên truyền bà con. Thứ nhất là công tác đầu tiên là phải ngủ mùng, không để muỗi đốt để tránh bệnh sốt huyết.
Thứ hai nữa là khuyến khích bà con là dọn vệ sinh lăng quăng nhà, các cái chai nhựa, những cái vật dụng không cần thiết thì nên bỏ đi.
Có nhiều nguyên nhân để dẫn đến tình trạng số ca bệnh tăng đột biến, trong đó ý thức bảo vệ môi trường của người dân chưa cao.
Vẫn còn tình trạng người dân đem thải rác và xác súc vật chết ra kênh rạch.
Bên cạnh đó, công tác kiểm tra, giám sát tại các ổ dịch.
Những điểm nguy cơ chưa kịp thời và quyết liệt. Cái khu này là cực kỳ ô nhiễm. Ô nhiễm ở đây nó có ba cái lý do. Cái lý do thứ nhất là do con người. Cái lý do thứ hai là cái chỗ này giáp ranh giữa ba phường. Phường 13 Bình Thạnh, phường 5 Gò Vấp và phường 11 Bình Thạnh. Thế thì ở đây cái dân ở đây là dân cư người ta đi nhà trọ là rất nhiều. Còn hồi xưa thì có 10 với 15 ngàn một phòng, bây giờ nó lên 20, 25 ngàn. Thế còn dân thực sự người ta ở đây là người ta không bao giờ đổ đây hết ạ. Cái dân nhà trọ ở đâu đêm hôm đi làm qua các thứ hàng ngày người ta cứ đổ như thế này. Cụ thể bây giờ là dân ở đây là thí dụ như con nít thì nó bị cái bệnh hô hấp, còn người lớn thì cứ nắng như thế này là tối mưa lên.
Để hạn chế dịch bệnh, thành phố yêu cầu các ban ngành liên quan cần quyết liệt hơn nữa trong chiến dịch diệt lăng quăng.
Thành lập các tổ kiểm tra, giám sát về việc tuyên truyền phòng chống dịch bệnh ngay tại khu phố.
Đẩy mạnh các hình thức tuyên truyền, nhất là tại các khu nhà trọ.